Hội nghị sơ kết hoạt động thi đua 6 tháng đầu năm 2020, khối thi đua các tổ chức chính trị xã hội.
Và các tổ chức liên hiệp vừa được diễn ra tại Hà Nội. Dự và phát biểu có đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, các khối thi đua đã thể hiện rõ vai trò trách nhiệm.
Đồng hành cùng cả nước chung tay phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đến nay, số tiền và hiện vật ủng hộ và đăng ký ủng hộ phòng chống dịch covid mười chín.
Thông qua hệ thống mặt trận Tổ quốc các cấp đạt trên 2 tỷ đồng.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các thành viên trong khối thi đua.
Cần tiếp tục giám sát việc thực hiện gói hỗ trợ 62.000 tỷ của chính phủ.
Để tiền hỗ trợ đến đúng đối tượng và nhanh chóng.
Phản ánh những bất cập hoặc sai phạm để các cơ quan chức năng có biện pháp xử lý.